Công an tỉnh Quảng Nam cho biết vừa phát hiện xử lý 15 đối tượng tụ tập khách sạn.
Mua bán sử dụng trái phép chân ma túy giữa thời điểm dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Vào lúc 1 giờ 10 phút ngày 1 tháng 1, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Nam.
Đã tổ chức kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú Hotel Duy Khánh tại xã Tam Hiệp.
Huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam do Phan Văn Dương trú tại Nam Sơn, Tam Hiệp, Núi Thành làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 15 khách, trong đó có 11 nam, 4 nữ.
Tại ba phòng của khách sạn tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 21 viên nén màu xanh là ma túy tổng hợp và 49,46 gram ma túy đá ketamin.
Khóa số 8 và một mã tấu dài.